Sáng ngày 24 tháng 5 năm 1944, đồng chí Hoàng Văn Thụ, Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đảng, đã anh dũng hy sinh khi mới 35 tuổi dưới họng súng thực dân Pháp tại trường bắn Tương Mai, nay thuộc phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Để tưởng nhớ về nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam, một tượng đài đã được dựng lên ở ngay nơi ông ngã xuống.
Đồng chí Hoàng Văn Thụ là một người con của dân tộc Tày, sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống yêu nước tại thôn Phạc Lạn, Tổng Nhân Lý, Châu Văn Uyên, nay là thôn Nhân Hòa, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đau lòng khi nhìn thấy nhân dân phải sống khổ cực trong cảnh lầm than nô lệ, nên đồng chí rất hăng hái tham gia các hoạt động cách mạng.
Năm 19 tuổi, đồng chí được kết nạp vào Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên.
Năm 20 tuổi, được kết nạp vào Đông Dương Cộng sản Đảng.
Khi Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời, đồng chí Hoàng Văn Thụ trở thành một trong những đảng viên đầu tiên của Đảng.
Để tìm hiểu rõ hơn về cuộc đời và sự nghiệp của đồng chí Hoàng Văn Thụ, chúng tôi đã tìm gặp Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Đảng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Qua những câu chuyện của ông, những thông tin về đồng chí Hoàng Văn Thụ càng sáng rõ.
Có thể nói Hoàng Văn Thụ là thuộc lớp.
Thanh niên đầu tiên mà tiếp nhận những cái tư tưởng cách mạng mà Nguyễn Ái Quốc đã truyền báo vào phong trào công nhân và phong trào yêu nước Việt Nam.
Và Hoàng Văn Thụ là người sớm tham gia cái Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên.
Khi thành lập cái Đông Dương Cộng sản Đảng 17 tháng 6 năm 1929 ở Hà Nội thì Hoàng Văn Thụ đã gia nhập Đông Dương Cộng sản Đảng.
Và từ đấy mà Hoàng Văn Thụ có được giao cái nhiệm vụ là phát triển phong trào cách mạng ở Lạng Sơn.
Vì thế mà đi đến cái thành lập cái chi bộ cộng sản đầu tiên ở Lạng Sơn.
Thì Lạng Sơn là một trong những cái cửa ngõ để liên lạc giữa phong trào trong nước với lại cái trung tâm cách mạng mà Nguyễn Ái Quốc đã xây dựng ở Quảng Châu.
Và sau này thì ông hoạt động trong suốt.
Đầu những năm 30 là chủ yếu trọng tâm hoạt động ở Lạng Sơn.
Thế rồi phát triển sang cái vùng Cao Bằng, dọc cái biên giới Việt Trung.
Cho nên có thể nói toàn bộ cái biên giới Việt Trung từ Cao Bằng xuống Lạng Sơn, một phần Móng Cái rồi đi vào sâu trong nội địa đó là đến Hải Phòng, là cái địa bàn mà Hoàng Văn Thụ phụ trách rất là sớm.
Và có cái đóng góp rất lớn để xây dựng cơ sở tổ chức Đảng.
Rồi phong trào cách mạng của quần chúng ở trên suốt dọc cái tuyến biên giới như vậy.
Việc đồng chí Hoàng Văn Thụ được giao phụ trách xây dựng cơ sở tại khu vực có thể nói là quan trọng bậc nhất vào thời điểm đó.
Không phải là ngẫu nhiên, bởi ông vốn được đánh giá là một con người rất tài năng.
Có thể nói là Hoàng Văn Thụ là một trong những cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng mà có cái cống hiến rất lớn về công tác vận động quần chúng.

Gắn bó với dân như vậy và được dân tin yêu, quý trọng như vậy thì cách mạng nhất định thắng lợi.
Trong sự nghiệp hoạt động cách mạng của mình, đồng chí Hoàng Văn Thụ là người đã góp phần xây dựng các chi bộ đảng ở các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Thái Nguyên, Vĩnh Yên.
Củng cố, xây dựng nhiều cơ sở đảng ở Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Đồng chí đã đề ra chủ trương và xây dựng nên đội du kích Bắc Sơn, căn cứ địa cách mạng Bắc Sơn Võ Nhai.
Đề xuất sáng lập và làm chủ bút của báo Giải Phóng, viết bài tham gia chỉ đạo công tác tuyên truyền của báo Cờ Giải Phóng và tạp chí Cộng sản.
Trở thành bí thư xứ ủy Bắc Kỳ vào năm 39, và lúc đó thì cái phong trào ngoài Bắc này cũng phát triển rất là mạnh. Nhưng mà năm 1940 đấy, thì Trung ương lại bị bắt hết, chỉ còn một đồng chí. Thế cho nên là cái xứ ủy Bắc Kỳ mà do đồng chí Hoàng Văn Thụ đứng đầu thì sau này đến cuối năm 40 được tổ chức thành Trung ương.
Vì thế mà các đồng chí Trường Chinh, Hoàng Văn Thụ, Hạ Bá Cang, tức là Hoàng Quốc Việt.
Trở thành những nhà lãnh đạo của Ban Chấp hành Trung ương cuối năm 40 để đảm nhiệm cái chức trách lãnh đạo.
Dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng, phong trào cách mạng cả nước có nhiều bước tiến vượt bậc về cả chất và lượng.
Sau hội nghị Trung ương 8 tại Pác Bó, đồng chí Hoàng Văn Thụ được giao những nhiệm vụ mới hết sức quan trọng. Trở về sau cái hội nghị Trung ương 8 ấy, thì đồng chí Hoàng Văn Thụ là người.
Được Trung ương phân công là chủ yếu phụ trách cái công tác công vận tức là vận động công nhân, hai là binh vận tức là vận động binh lính địch để mà phát triển phong trào cách mạng, và trực tiếp Hoàng Văn Thụ là hoạt động ở địa bàn Hà Nội sau hội nghị Trung ương.
Thường xuyên phải vào trong nội thành Hà Nội để chỉ đạo phong trào cách mạng.
Vận động công nhân, vận động binh lính.
Thế và cái năm 43 đấy thì trong một cái chuyến mà vào nội thành Hà Nội.
Thì đồng chí đã bị bắt ở Tám Mái, Hà Nội, chỗ Kim Mã đấy. Thế và.
Sau này biết được đây là một cái nhà lãnh đạo nổi tiếng, lãnh đạo kiệt xuất của Trung ương Đảng lúc đó.
Thành ra Pháp đã kết án tử hình.
Sau khi bị bắt, biết đồng chí Hoàng Văn Thụ là cán bộ cao cấp của Đảng Cộng sản Đông Dương.
Thực dân Pháp đã dùng nhiều thủ đoạn xảo quyệt, dã man, từ mua chuộc, dụ dỗ đến tra tấn cực hình.
Song, đồng chí vẫn kiên cường bảo vệ Đảng, bảo vệ đồng chí.
Trong những ngày bị giam tại nhà tù Hỏa Lò, đồng chí còn tranh luận với các đảng viên Quốc dân Đảng bị bắt tại đây.
Và từ đó giác ngộ cho họ.
Nổi bật rõ ở Hoàng Văn Thụ đó là cái khí tiết của người cộng sản.
Cái lúc mà trước tòa án của kẻ thù nó xử án đó.
Thì có một người linh mục là muốn nói với Hoàng Văn Thụ là tôi sẽ rửa tội cho ông.
Thì Hoàng Văn Thụ đã nói thẳng thắn là tôi không có tội.
Yêu nước mà là có tội.
Thế nếu yêu nước như tôi mà là có tội mà ông phải rửa tội.
Thì ông hãy về.
Về hỏi những người Pháp đang chiến đấu chống phát xít Đức ở nước ông xem họ có tội không.
Biết không thể lung lay được tinh thần của đồng chí Hoàng Văn Thụ.
Thực dân Pháp đã kết án tử hình đồng chí vào ngày 24 tháng 5 năm một.
Để tìm hiểu về những giờ phút cuối cùng của đồng chí Hoàng Văn Thụ tại trường bắn Tương Mai.
Chúng tôi đã tìm gặp ông Nguyễn Văn Kính, một bậc lão niên ở làng Tương Mai.
Người đã có mặt tại trường bắn Tương Mai vào ngày 24 tháng 5 năm 1944. Vâng, cái ngày hôm đó thì tôi mới là 20 tuổi, 19, 20 tuổi thì tôi đương học ở trường Gia Long. Thế thì đến năm 44 cái kỳ mà nó bắn ông Hoàng Văn Thụ thì hôm ấy nó bắn tức là 11 người, có một người đấy là xuống ô tô một cái thì nói toàn tiếng Pháp. Thế thì đến lúc từ đấy nó dẫn xuống cái ụ.
vào ngày hai mươi bốn tháng năm năm một nghìn chín trăm bốn mươi bốn
Trước mặt kẻ thù, đồng chí đã nói những lời đanh thép.
Trong cuộc đấu tranh sinh tử giữa chúng tôi.
những người mất nước và các ông, những kẻ cướp nước.
Sự hy sinh của những người như tôi là lẽ dĩ nhiên.
Chỉ biết rằng cuối cùng chúng tôi sẽ thắng.
Đồng chí Hoàng Văn Thụ đã hy sinh anh dũng cho sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Và dân tộc ta trong niềm tiếc thương vô hạn của đồng bào, đồng chí.
Tuổi thanh xuân và cuộc đời đấu tranh cách mạng sôi nổi.
Đầy nhiệt huyết của người chiến sĩ Cộng sản Hoàng Văn Thụ.
Mãi là tấm gương để các thế hệ cán bộ, đảng viên và lớp trẻ noi theo.